Tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về Hội báo toàn quốc 2015.
Với chủ đề Báo chí Việt Nam đồng hành cùng đất nước đổi mới, Hội báo toàn quốc 2017 là hoạt động thiết thực.
Chào mừng những thành tựu của đất nước trong quá trình đổi mới, tôn vinh sự phát triển mạnh mẽ.
Những thành tích to lớn của báo chí Việt Nam, quảng bá những sản phẩm báo chí gắn với hoạt động lao động sáng tạo.
Của các nhà báo trong cả nước. Hội báo toàn quốc 2017 cũng là nơi giao lưu, gặp gỡ giữa người làm báo.
Với công chúng, qua đó khích lệ giới báo chí thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ, đáp ứng nhu cầu thông tin.
Ngày càng tăng của nhân dân, nâng cao vai trò và uy tín của Hội Nhà báo trong đời sống báo chí nói riêng.
Và đời sống xã hội nói chung. Hội báo toàn quốc 2017 cũng là dịp để biểu dương và động viên những cống hiến.
Của các đơn vị, cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp có đóng góp tích cực vào sự nghiệp báo chí cách mạng.